các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến đoạn đường giao nhau giữa thôn 5 và thôn 6 của xã Ea Drông thì đâm trực diện vào xe mô tô do anh Phan Duy Văn, trú tại thôn 5, xã Ea Drông điều khiển chạy ngược chiều.
Hậu quả làm cả hai nam thanh niên đi trên xe mô tô đều tử vong ngay tại chỗ. Cả hai chiếc xe mô tô bị hư hỏng hoàn toàn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông của công an thị xã Buôn Hồ cùng các cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.